Hơn 45 hecta rừng ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông bị chặt phá, đốt cháy trơ trụi.
Xe cơ giới được đưa vào rừng để làm đường, đắp đập thủy lợi tích nước.
Lán trại được dựng lên khắp nơi để phá rừng.
Tất cả các hoạt động này được diễn ra công khai giữa ban ngày khiến người dân vô cùng bức xúc.
Khi phát hiện vụ việc, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng sở tại lại đưa ra nhiều lý do để thoái thác trách nhiệm.
Đây là những gì còn sót lại sau vụ phá rừng tại tiểu khu 1685 thuộc địa bàn xã Quảng Sơn.
Dấu vết hiện trường cho thấy rừng bị phá với quy mô lớn trong một thời gian dài.
Một số hộ dân sống gần khu vực rất bức xúc vì rừng ở đây bị phá công khai.
Các đối tượng đi thành nhóm lên đến hàng chục người.
Triển khai phá rừng làm nhiều đợt, nhiều ngày liên tục không hề được ngăn chặn.
Trong khi đó, chính quyền địa phương lại cho rằng do địa bàn quá rộng.
Các đối tượng thực hiện lén lút nên khó phát hiện.
Lý do là cái địa bàn trên địa bàn xã Quảng Sơn thì là rộng lớn.
Mà cái lực lượng mà ban lâm nghiệp của xã chúng tôi thì người ở xã thì kinh nghiệm cũng nhiều.
Nên anh em là cũng không tuần tra thường xuyên được.
Chủ yếu là lực lượng kiểm lâm địa bàn thôi.
Ngoài việc triệt phá rừng hàng loạt, các đối tượng còn ngang nhiên lập barrier.
Cử người chốt chặn ngăn người dân ra vào rừng, đem xe cơ giới bạt đồi công khai.
Mở nhiều km đường giao thông vào tận khu vực phá rừng.
Để đắp đập thủy lợi tích nước với quy mô hàng nghìn mét khối.
Người và xe cơ giới ra vào rừng rầm rộ dễ dàng là vậy.
Trong khi lực lượng kiểm lâm lại cho rằng do diện tích rừng bị phá nằm xa trung tâm xã.
Địa hình hiểm trở, cán bộ kiểm lâm mỏng nên không thể phát hiện kịp thời. Khi phát hiện ra vụ việc xảy ra thì nó đã là phá xong hết diện tích đấy rồi, đã đổ ngã hết rồi. Và những cái đồi núi này nè thì cái đường hôm nay chúng ta đi.
Kết quả bước đầu kiểm tra thực địa hiện trường xác định tổng diện tích rừng bị phá là 46,1 hectare.
Theo đánh giá của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Nông.
Thì đây là vụ phá rừng có tinh chất nghiêm trọng.
Các cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng kiểm lâm, chính quyền địa phương cấp xã.
Chưa làm tròn trách nhiệm, chưa thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của cấp trên.
Trước mắt, phê bình ông Lê Văn Hà, hạt trưởng hạt kiểm lâm.
Huyện Đắk Glong, ông Đỗ Ngọc Hiếu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quảng Sơn.
Do để xảy ra tình trạng phá rừng với diện tích lớn trong thời gian dài.
Nhưng không phát hiện, xử lý, ngăn chặn và báo cáo kịp thời.
Trường hợp những đối tượng mà vi phạm này thì chúng ta đủ điều kiện để xử lý hình sự.
Thì đề xuất Ủy ban tỉnh sẽ điều tra xử lý hình sự.
Và còn cái diện tích này thì trong thời gian này thì chúng ta sẽ chỉ đạo.
Chính quyền địa phương cùng với hạt kiểm lâm.
Cùng với Ủy ban xã sẽ tổ chức quản lý hiện trường nghiêm ngặt cái việc này.
Để không cho trồng tỉa.
Còn những cán bộ công chức nó vi phạm xử lý theo quyết định 44.
Thì chúng ta theo mức độ theo quy định quyết định 44 của Ủy ban tỉnh.
Xử lý trách nhiệm để mất rừng.
Sau khi có lệnh đóng cửa rừng của Thủ tướng Chính phủ.
Các tỉnh Tây Nguyên nói chung, Đắk Nông nói riêng.
Đã ban hành nhiều văn bản chỉ đạo quyết liệt.
Nhằm tăng cường công tác quản lý bảo vệ rừng.
Tuy nhiên, nhiều nơi trên địa bàn vẫn còn xảy ra tình trạng.
Chặt phá rừng, lấn chiếm đất lâm nghiệp, khai thác gỗ trái phép.
Vụ việc phá rừng nêu trên là một minh chứng cho việc coi thường.
Pháp luật của các đối tượng vi phạm, sự buông lỏng quản lý.
Của chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Nếu không được điều tra, xử lý triệt để thì mọi chỉ đạo.
Cũng chỉ là khẩu hiệu nằm trên giấy, không thể phát huy hiệu quả.